Nhằm tôn vinh các nghệ nhân, thợ giỏi, những người đã có công bảo tồn, phát huy nghề truyền thống.
Tối ngày 26 tháng 7, Bộ Công Thương đã tổ chức chương trình lễ phong tặng.
Nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực thủ công mỹ nghệ tại Hà Nội.
Trong lĩnh vực nghề thủ công mỹ nghệ, các nghệ nhân đã có công bảo tồn, phát huy nghề truyền thống và sáng tạo.
Làm ra nhiều sản phẩm thủ công mỹ nghệ có giá trị văn hóa đặc sắc của dân tộc.
Đồng thời, các nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú còn là những người đã có nhiều công lao trong việc đưa các sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Trở thành các sản phẩm mang tầm vóc, thương hiệu Việt Nam đến với các nước trên thế giới.
Ghi nhận những đóng góp này, Chủ tịch nước đã quyết định phong tặng nghệ nhân nhân dân cho 16 cá nhân.
Nghệ nhân ưu tú cho 84 cá nhân đến từ 21 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đây là một sự kiện văn hóa có ý nghĩa, là nguồn động lực trong việc bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Đồng thời là dịp để ghi nhận, tôn vinh những nghệ nhân.
Có cống hiến xuất sắc trong gìn giữ và phát huy di sản văn hóa của dân tộc.